Sau một thời gian lượng lợn hơi vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào phía Nam giảm do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Khoảng một tuần trở lại đây, số lượng vận chuyển đột ngột tăng cao.
Nguyên nhân được cho là do giá lợn hơi giữa hai miền có sự chênh lệch khá cao.
Cụ thể, tại trạm kiểm dịch động vật Ông Đồn trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa phận huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Mỗi ngày có khoảng 20 xe vận chuyển hơn 2 con lợn từ các tỉnh phía Bắc vào các tỉnh phía Nam.
Trong khi trước đó, từ cuối tháng 3 đến giữa tháng 4 năm 2019, mỗi ngày chỉ có khoảng 300 con vận chuyển từ Bắc vào Nam.
Nguyên nhân là do thời điểm đó, tranh lệch giá giữa hai miền Bắc Nam không đáng kể.
Tuy nhiên, hiện ở các tỉnh miền Nam, mỗi kg lợn hơi có giá từ 45 đồng đến 48 đồng.
Trong khi các tỉnh miền Bắc chỉ có giá từ 37 đến 40 đồng một kg.
Nên lượng vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào phía Nam tăng đột biến.